Đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 100% xã phường có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tuy vậy, công tác phòng chống dịch hiện vẫn còn nhiều bất cập do người dân ở vùng đồng bằng thiếu ý thức vứt xác lợn ra các kênh mương, sông suối.
Bên cạnh đó là tình trạng giấu dịch ở các địa phương vùng cao đã làm cho công tác ngăn chặn dịch bệnh gặp nhiều khó khăn và phức tạp.
Những ngày qua, trên nhiều địa bàn tại tỉnh Quảng Trị, tình trạng xác lợn chết bị vứt tràn lan, lâu ngày đã phân hủy bốc mùi hôi thối, gây ô nhiễm nghiêm trọng môi trường xung quanh, làm ảnh hưởng đến đời sống của bà con nhân dân. Chúng tôi được thông tin của dân báo là không phải chỉ có một lần mà chúng tôi là phát hiện được dân báo là.
Lượng vớt và tiêu hủy theo quy định. Cái vùng này là chứ quá ô nhiễm đó, đó. Tình trạng này là khoảng 3-4 tháng rồi. Không có ai xử lý. Ở khu vực đồng bằng là vậy, còn trên miền núi, nhiều người dân vẫn đang giấu dịch, không khai báo, vì vậy dịch đang lây lan trên diện rộng.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Trị có 116 trên 116 xã phường bị dịch tả lợn châu Phi. Số lợn đã tiêu hủy là hơn 46.000 con. Chúng tôi chỉ đạo cơ quan chuyên môn kiểm soát giết mổ cũng như là có cái kiểm tra.
Việc người dân mà vứt tất cả các xác động vật ra bên ngoài môi trường phải tuyên truyền cho bà con nông dân chúng tôi mà thể phát hiện được.
Có xử phạt vi phạm hành chính đối với những cái người mà vứt xác động vật ra bên ngoài. Đồng thời các huyện cũng đã chỉ đạo đến tận cơ sở để tất cả cùng vào cuộc.
Trong khi các cơ quan chức năng, chính quyền và người dân tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Thì việc một bộ phận người dân thiếu ý thức vứt xác lợn chết xuống sông suối.
Không chỉ gây ô nhiễm môi trường xung quanh mà còn tăng nguy cơ lây lan nhiều loại dịch bệnh.
Các ngành chức năng, đặc biệt là đội ngũ thú y cơ sở ở tỉnh Quảng Trị.
Cần tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm để phòng tránh dịch bệnh bùng phát trên diện rộng.